Xe máy khác do một người đàn ông điều khiển chạy hướng ngược lại rồi tiếp tục tông vào chiếc xe Dream. Tai nạn làm 4 người đi trên 3 xe máy bị thương phải nhập viện cấp cứu. Vụ tai nạn được xác định do người điều khiển phương tiện vi phạm về tốc độ trong.
quốc lộ một a hiện đang được nâng cấp mở rộng có giải phân cách cứng ở giữa phân chiều cho người và phương tiện tham gia giao thông
theo nhiều tài xế nếu không quen đường sẽ rất dễ dẫn đến tai nạn
Xe máy, xe khách 45 chỗ ngồi tiếp tục va vào dải phân cách trên quốc lộ 1A, gây hư hỏng nặng.
Từ thông tin của các tài xế, qua khảo sát tại một số đoạn đường quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vào ban đêm.
Nhận thấy do chưa hoàn thiện, một số đoạn đường mới chỉ đặt giải phân cách cứng mà chưa làm lưới chống chói.
Vì vậy, về ban đêm, khi hai xe ô tô đi ngược chiều bật đèn pha thì tài xế rất khó xác định vị trí của dải phân cách cứng.
Đêm ngày 16 tháng 9 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn đi qua thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Xe tải do tài xế Nguyễn Thái Hoài Sơn bị đèn pha của xe ô tô ngược chiều làm anh Sơn bị chói mắt và mất phương hướng.
Xe ô tô của anh đã tông vào dải phân cách cứng.
Vụ tai nạn đã làm một phụ xe bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Thì nguyên nhân của những cái vụ tai nạn giao thông xảy ra trên.
Có nhiều nguyên nhân.
Trong đó là nguyên nhân đầu tiên là do cái tuyến đường đang nâng cấp mở rộng và vừa thi công vừa khai thác.
Do đó hệ thống biển báo trên cái tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi là còn thiếu, chưa đầy đủ.
Người điều khiển phương tiện giao thông rất khó khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Và do cái thiếu biển báo cho nên là người ta cũng dẫn đến chủ quan thì xảy ra tai nạn giao thông.
Không xử lý kịp.
Dẫn đến tai nạn giao thông và khi tai nạn giao thông xảy ra thì sẽ tông vào dải phân cách.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trong thời gian qua, một số vụ tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Nguyên nhân là do ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của người tham gia phương tiện giao thông.
vẫn còn hạn chế, mặc dù đã được các cơ quan chức năng cảnh báo nhiều lần.
Bên cạnh đó thì hệ thống biển báo và hệ thống chống chóa trên tuyến quốc lộ 1.
Wah, enak banget.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã phát hiện và xử lý hàng nghìn lượt xe quá tải trên địa bàn.
Chỉ trong ngày 17 tháng 10, tổ công tác Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã kiểm tra xử lý 14 xe tải chở quá khối lượng cho phép.
Tất cả các xe đều có tải trọng lớn, chở quá mức cho phép từ 60 đến 100%.
Hòng tránh sự phát hiện xử lý của lực lượng chức năng.
Các lái xe thường tìm cách chạy nhanh.
Trên những cung đường nhánh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Và gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Ninh.
Sẽ mở đợt cao điểm xử lý các xe chở quá tải, quá khổ.
Kiên quyết lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải Phú Yên cho biết.
Sau tuyến Tuy Hòa tp Hồ Chí Minh và ngược lại.
Từ cuối năm nay, hãng hàng không giá rẻ JetPacific.
Sẽ khai thác đường bay nội địa Tuy Hòa Hà Nội và ngược lại.
Theo đó, hãng hàng không giá rẻ Jetstar.
Sẽ bắt đầu mở đường bay Tuy Hòa Hà Nội.
từ ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Tần suất bay ban đầu là 3 chuyến mỗi tuần.
Sau đó sẽ tăng dần tần suất theo nhu cầu hành khách.
Máy bay khai thác là Airbus 320.
Việc khai thác đường bay này sẽ góp phần tạo điều kiện.
Cho nhân dân và du khách đi lại trên tuyến Tuy Hòa Hà Nội.
Góp phần thu hút khách du lịch Hà Nội.
Và các tỉnh phía Bắc đến Phú Yên.
Được biết lâu nay tuyến Tuy Hòa Hà Nội.
Và ngược lại do hãng hàng không Vietnam Airlines.
Khai thác bằng máy bay ATR 72.
Tuy nhiên, do giờ bay không thuận lợi và máy bay nhỏ.
Nên chủ yếu phục vụ nhu cầu đi lại công tác của cán bộ.
Rất ít khách du lịch đi lại trên tuyến bay này.
1.718.
Tám tỷ đồng.
Tổng mức đầu tư dự án đầu tư xây dựng hoàn chỉnh nút giao.
Giữa cầu Thanh Trì và quốc lộ 5, Hà Nội.